Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chính phủ tiếp tục phiên họp chuyên đề xây dựng pháp luật.
Các dự thảo được thảo luận chiều nay gồm dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Giám định tư pháp, dự án Luật Thanh niên sửa đổi.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật phòng chống thiên tai và luật đê điều.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xây dựng.
Luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật đầu tư và luật doanh nghiệp, dự án luật đầu tư theo hình thức đối tác công tư PPP.
Về đề nghị xây dựng dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Dự thảo báo cáo về sơ kết 5 năm triển khai thi hành hiến pháp năm hai nghìn mười.
Thủ tướng yêu cầu các bộ trưởng, thủ trưởng cơ quan ngang bộ phải trực tiếp chỉ đạo, tập trung các nguồn lực.
Nâng cao chất lượng, bảo đảm tiến độ chương trình xây dựng luật, pháp lệnh cũng như các văn bản quy định chi tiết thi hành.
Bộ Tư pháp tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng thẩm định các dự án, dự thảo văn bản quy phạm pháp luật.
Việc xây dựng pháp luật cần phải tạo điều kiện thông thoáng cho phát triển đầu tư kinh doanh.
Phải thống nhất giữa các luật, không để trông chéo luật này với luật khác.
Đặc biệt phải phân cấp phân quyền rõ ràng, nếu không sẽ rất khó để cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Thủ tướng nêu rõ, cuộc sống thay đổi rất nhanh trong bối cảnh thế giới có nhiều biến động.
Do đó cần có không gian cần thiết để thay đổi kịp thời trước tình hình thế giới, không phải quá cứng nhắc.
Thủ tướng đề nghị các thành viên chính phủ phát huy trí tuệ tập thể.
Đóng góp ý kiến vào các nội dung tờ trình, dự thảo do các bộ, cơ quan trình nếu không ra Quốc hội khó thông qua.